Các thí sinh dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đã tiếp tục hoàn thành xong hai bài thi quan trọng là tổ hợp khoa học tự nhiên và tiếng Anh.
Sau cơn mưa điểm 10 trắc nghiệm của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017, có lẽ năm nay sự điều chỉnh từ Bộ Giáo dục và Đào tạo được thay đổi rõ rệt nhất trong cách ra đề thi có tính phân loại cao hơn.
Với tổ hợp thi khoa học tự nhiên, đề thi năm nay được đánh giá là khá dài và có nhiều câu khó.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày thi thứ hai kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Các thí sinh dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 vừa trải qua một ngày thi đầy khó khăn vất vả vì độ khó, độ phân hóa của đề tăng cao.
Thời gian nghỉ giữa các môn cũng chỉ có 10 phút thay vì 20 phút như năm 2017, khiến thí sinh không xoay sở kịp.
Dù đã được rèn luyện và làm quen, nhưng môn thi này vẫn khiến nhiều thí sinh cảm thấy đuối vì phải ngồi thi suốt 3 tiếng đồng hồ. Đề thi tổ hợp thì em nghĩ là hơi dài. Chưa bao giờ em làm một đề sinh mà nó có rất nhiều câu hỏi là có bao nhiêu câu hỏi đúng ạ, thấy rất là băn khoăn.

Là khác nhau hẳn luôn ạ. Trắc nghiệm thường sẽ có những sự đánh đố rất là nhỏ thôi.
Ví dụ như có những câu nó sẽ hỏi ý phủ định, những cái ý trái ngược lại với cả cái mình hay làm.
Nhìn chung, đề thi hóa năm nay khó, lượng kiến thức lớp 11 trong bài liên quan đến muối và hydroxit lưỡng tính, axit, hydrocarbon.
Trong khi đó, đề thi môn sinh học không mang tính hàn lâm nhưng lại cần có cả kiến thức về lý thuyết, thực hành và vận dụng trong cuộc sống.
Đề thi vật lý có nhiều câu hỏi về hiện tượng, giảm tính toán.
Với đề thi này, học sinh muốn đạt được điểm cao chắc chắn phải ôn luyện rất kỹ lưỡng.
Đối với cấu trúc thì khá giống cấu trúc của đề minh họa của bộ.
Về độ khó và độ phân bố thì ở đây mình sẽ thấy được rằng là có 20% kiến thức của lớp 11 tập trung ở các cái câu hỏi thuộc phần thông hiểu và nhận biết thôi.
Tức là kiến thức rất là cơ bản.
Vì năm nay là cũng năm là đầu tiên quay trở lại thi chương trình lớp 11.
Còn các câu hỏi còn lại tập trung là lớp 12.
Và với cái đề khó như thế này thì trong cái khoảng thời gian 50 phút này thì thực sự là phải học sinh rất rất xuất sắc thì mới có thể hoàn thành những toàn bộ câu hỏi, 40 câu hỏi trong cái đề sinh này.
Có một cái điểm rất là hay và đúng xu hướng của những đề thi những năm vừa rồi là cái câu hỏi mà mang nặng tính tính toán thì đã được giảm đi rất nhiều.
Nếu như buổi sáng, các thí sinh tỏ ra khá chật vật với ba bài thi thành phần của bài thi tổ hợp tự nhiên.
Thì buổi chiều các em lại thấy khá hào hứng hơn với đề thi ngoại ngữ.
Ngoài những câu là chỉ cần tìm keyword để trả lời thôi thì sẽ là có những câu hỏi suy luận hay là những câu hỏi mà câu nào đúng, câu nào sai, phân tích thì nó lại phải là các em phải hiểu được cái mạch cũng như là liên kết, thì lúc đấy là phải phát huy được cái câu hỏi từ vựng. Thế còn những cái dạng bài khác thì đa phần là cũng không khó khăn lắm đâu, các bạn đọc bài kỹ và các bạn ổn định về tâm lý là có thể xử lý được. Thì mình thấy là có bài đọc hiểu và bài về từ vựng là một cái điểm mà để phân hóa học sinh tốt hơn.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh đã đăng ký dự thi cả hai bài tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội thì phải thi đầy đủ mới được xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vì vậy, với những thí sinh đã hoàn thành tổ hợp khoa học tự nhiên ngày hôm nay để đăng ký xét tuyển đại học.
Thì ngày mai vẫn phải dự thi tổ hợp khoa học xã hội nếu đã đăng ký từ trước thì mới đủ điều kiện xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2018.